Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, tri ân canh hùng liệt sĩ, thanh niên xung phong.
Tối qua ngày 29 tháng 10, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Nghệ An đã tổ chức chương trình.
Thắp nến tri ân tại khu di tích lịch sử quốc gia Trung Bồn.
Năm về trước, vào thời điểm ác liệt trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Địa danh Trung Bồn đã đi vào lịch sử với dấu son đáng nhớ trong cuộc đấu tranh trường kỳ.
Gian khổ của nhân dân ta trong thế kỷ XX.
Đã hơn nửa thế kỷ trôi qua, bài ca Chuông Bồn vẫn vang vọng trong ký ức và tình cảm của những người đang sống.
Như một biểu tượng của lòng yêu nước, của tinh thần anh dũng, quật cường.
Chương trình thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ được tổ chức tại nơi an nghỉ của 13 liệt sĩ thanh niên xung phong.
Tiểu đội thép thuộc đại đội 317, Tổng đội Thanh niên xung phong Nghệ An, là lời nhắc nhở tới các thế hệ mai sau.
Về trách nhiệm phải sống, học tập, lao động, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xứng đáng với sự hy sinh to lớn đó.